Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Nguyễn Xuân Phúc vừa có công điện yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải, Ban An toàn giao thông các địa phương khẩn trương khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng tại tỉnh Điện Biên xảy ra ngày 25 tháng 1 vừa qua.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn, Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chia buồn tới gia đình Trung tá Trần Văn Hinh, trạm trưởng trạm cảnh sát giao thông khu vực Tuần Giáo.
Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh Điện Biên đã hy sinh trong khi làm nhiệm vụ chỉ huy giải tỏa ách tắc giao thông do thời tiết băng giá khắc nghiệt gây ra tại cung đường đèo Pha Đin, km 365+500 quốc lộ 6.
Đồng thời, yêu cầu Ban An toàn Giao thông tỉnh Điện Biên khẩn trương chỉ đạo các đơn vị liên quan tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ động viên gia đình, tổ chức tang lễ cho đồng chí Trần Văn Hinh trang trọng, đúng quy định.
Chỉ đạo công an huyện Tuần Giáo khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Xử lý nghiêm vi phạm theo quy định của pháp luật nếu có đối với chủ phương tiện và người điều khiển phương tiện xe ô tô tải biển kiểm soát 88C 07339.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố khẩn trương tiến hành kiểm tra, rà soát điều kiện an toàn giao thông các tuyến đường bộ, lắp các biển cảnh báo giảm tốc độ, cảnh báo đoạn đường có băng tuyết trơn trượt.
Bên cạnh đó, khẩn trương ban hành hướng dẫn tạm thời các quy tắc về bảo đảm giao thông trong điều kiện mặt đường có băng tuyết.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu công an các tỉnh, thành phố tăng cường lực lượng phối hợp với thanh tra giao thông, bố trí ứng trực trên các tuyến giao thông trọng điểm, các đoạn tuyến có địa hình phức tạp, độ dốc lớn, trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt, mưa tuyết, mặt đường có băng tuyết phủ để đảm bảo tuyệt đối an toàn giao thông.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào chiều ngày 25 tháng 1, tại địa bàn huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông khiến cho một người tử vong và nhiều người bị thương. Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này.
Theo thông tin từ cơ quan chức năng, khoảng 15 giờ 50 phút, xe ô tô loại 52 chỗ ngồi do tài xế Trần Như Sâm, trú tại thành phố Vũng Tàu điều khiển, chở theo 35 nhân viên của khu du lịch Hồ Tràm.
Lưu thông từ huyện Xuyên Mộc về huyện Đất Đỏ, khi đến giao lộ Nguyễn Văn Linh Trần Phú thuộc địa bàn thị trấn Phước Hải, huyện Đất Đỏ đã lao xuống một hố cạn bên đường.
Sau khi mà nghe thì em chạy ra thì những người trong xe thì thấy tài xế nằm ở trên bị kẹt do đó cứng rồi. Còn những người ở trong thì có một số thanh niên đang khỏe cũng đang đập kiếng ra.
Rồi mấy anh em khi mà bỏ tấm kiếng này, có một số anh em ở ngoài đi vô hỗ trợ mới chuyển những người bị nạn á ở trong xe, chuyển dần dần dần chuyển ra.
Thì lúc đó thì xuống thì có lực lượng tại chỗ là công an thị trấn Phước Hải thì huy động tối đa về xe và người phương tiện để thứ nhất là chữa cháy, có thể là gây cháy nổ thì huy động các bình chữa cháy.
Thứ hai là công an thị trấn Phước Hải dùng xe tại chỗ để chở đi, rồi công an huyện xuống và huy động thêm xe cứu thương của huyện Long Điền, huyện Đất Đỏ và bệnh viện Bà Rịa, là tối đa lực lượng để cứu giúp người bị nạn.
Lãnh đạo Bệnh viện Bà Rịa cho biết.
Do chấn thương nặng nên nạn nhân Lê Ngọc Nga, trú tại phường 3 thành phố Vũng Tàu đã tử vong trong chiều ngày 25 tháng 1.
Hai nạn nhân khác được gia đình chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hcm cấp cứu.
Đến sáng ngày 26 tháng 1, lái xe Trần Như Sâm và gần chục nạn nhân khác đang được điều trị tại Bệnh viện Bà Rịa.
Nhìn chung thì cái công tác sơ cấp cứu thì chúng tôi cũng đã giải quyết là kịp thời, nhanh chóng, đáp ứng được cái yêu cầu là sơ cấp cứu ban đầu cũng như là sơ cấp cứu hàng loạt.
Một số ca ổn định thì chúng tôi cho về, còn một số ca còn hơi nặng thì chúng tôi đã chuyển lên khoa ngoại chỉnh hình để tiếp tục là điều trị cho một số nạn nhân này.
Hiện tại bây giờ còn khoảng 9 đến 10 ca tại ở khoa chấn thương chỉnh hình.
Theo nhận định ban đầu của cơ quan chức năng, nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn có thể do lái xe không làm chủ tốc độ và tay lái.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Với chủ đề của năm an toàn giao thông quốc gia là xây dựng văn hóa giao thông.
Với nâng cao trách nhiệm, siết chặt kỷ cương của người thực thi công vụ.
Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Trị vừa tổ chức lễ ra quân năm an toàn giao thông 2000.
Tham dự buổi lễ có hơn 2.000 cán bộ công chức, lực lượng vũ trang và các bạn đoàn viên thanh niên trong toàn thành phố.
Năm 2016, Quảng Trị phấn đấu giảm 5% trên cả ba tiêu chí.
Để làm được điều đó, tỉnh Quảng Trị cần đổi mới và nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Cần đẩy mạnh công tác thanh tra, tuần tra, kiểm soát và xử lý vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là trong đợt cao điểm Tết Nguyên đán Bính Thân này.
Bên cạnh sự vào cuộc của các ngành các cấp, mỗi người dân cũng phải ý thức được trách nhiệm của mình khi tham gia giao thông.
Nhằm hạn chế thấp nhất đối với bản thân cũng như những người thân trong gia đình về tai nạn giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Yên Bái vừa tổ chức hội nghị tập huấn 3 thông tư của Bộ Công an.
Quy định về công tác tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cho trên 160 cán bộ chiến sĩ.
Thông qua hội nghị đã giúp cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông nắm vững nội dung các thông tư mới do Bộ Công an ban hành.
Liên quan đến công tác tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, công tác tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm hành chính.
Trên các đường cao tốc của cảnh sát giao thông, đặc biệt là các nội dung mới, các nội dung bổ sung so với quy định cũ.
Đồng thời nâng cao trình độ hiểu biết pháp luật, tinh thần trách nhiệm trong công tác văn hóa giao tiếp ứng xử khi thi hành nhiệm vụ.
Góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng ngừa sai phạm tiêu cực cho đội ngũ cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Trong toàn tỉnh, tạo được niềm tin của nhân dân đối với lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong năm 2015, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Bắc Kạn đã kiểm tra, phát hiện và xử lý gần 15.000 trường hợp.
Phương tiện ô tô, xe máy vi phạm giao thông với số tiền xử phạt trên 6,6 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng đã xử lý nồng độ cồn 104 trường hợp, trong đó có 4 trường hợp xe ô tô tải vi phạm.
Thực hiện kế hoạch tuyên truyền xử lý vi phạm về đội mũ bảo hiểm đối với trẻ em, kiểm tra nhắc nhở 45 trường hợp.
Phát hiện và xử lý 107 trường hợp, tạm giữ 8 xe đạp điện.
Lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Bắc Kạn đã tổ chức thực hiện nghiêm các quy định của Bộ Công an.
Về cấp thu hồi đăng ký biển số các loại phương tiện cơ giới đường bộ.
Đã đăng ký mới 286 xe ô tô và gần 8.800 xe mô tô.
Trước tình trạng nhiều lái xe của các doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp kinh doanh vận tải khách vi phạm tốc độ.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi đã phê bình trực tiếp các đơn vị kinh doanh vận tải bằng xe ô tô vi phạm.
Đồng thời yêu cầu chấn chỉnh ngay tình trạng này.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi nghiêm túc phê bình một số công ty vận tải không thường xuyên cập nhật.
Theo dõi các thông tin từ thiết bị giám sát hành trình để kịp thời ngăn chặn, xử lý lái xe vi phạm về tốc độ gây ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời yêu cầu tất cả các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách bằng xe ô tô phải tiếp tục tăng cường công tác phổ biến giáo dục pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông cho đội ngũ lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
Đối với lái xe chạy hợp đồng, yêu cầu lái xe chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về đảm bảo an toàn giao thông.
Hơn 1.700 là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong tháng đầu tiên của năm.
khiến bảy trăm ba mươi năm người thiệt mạng và làm bị thương một năm trăm năm mươi người